Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam có tổng cộng 115.059 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Gần 16 triệu liều vaccine covid 19 đã được tiêm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay thì cả nước ghi nhận 297.920 ca.
Trong đó 5 tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Riêng Hà Nội từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 6 h ngày 19 tháng 8, trên địa bàn thủ đô đã ghi nhận 5 ca mắc mới COVID-19.
Các ca mắc mới này thuộc chùm ho, sốt thứ phát và chủ yếu tại quận Đống Đa.
Đến trưa ngày hôm nay thì Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 25 ca dương tính, trong đó thì có 4 ca trong cộng đồng.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của những người có liên quan.
Trước đó tại địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc đã phát hiện chùm 6 trường hợp dương tính với COVID-19.
Chùm dương tính này được ghi nhận từ một trường hợp về từ thành phố Đà Nẵng ngày 24 tháng 7.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày với 4 lần xét nghiệm âm tính, người này được trở về nhà để tiếp tục theo dõi.
Tuy nhiên đến ngày 14 tháng 8, người này có biểu hiện sốt, ho nên được trung tâm y tế huyện Phú Lộc khám sàng lọc.
Qua test nhanh xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết cho thấy trường hợp này.
Sau khi về nhà đã không chấp hành cách ly theo dõi y tế tại nhà mà đã tiếp xúc với nhiều người, trong đó có 49 F1.
Tình trạng làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 đang xuất hiện tại nhiều nơi.
Điều này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 12 bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định 12 bị can nằm trong đường dây.
Làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 do Trần Tấn Dương, 34 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân cầm đầu.
Đây là nhóm bị can đã liên hệ cung cấp thông tin và mua nhiều giấy xét nghiệm real time PCR do Trần Tấn Dương làm giả.
Rồi sau đó thông qua một đối tượng ở Cao Lộc, Lạng Sơn xin cấp đăng ký luồng xanh trên hệ thống của Bộ Giao thông Vận tải.
Qua thống kê, công an cho biết Dương đã làm và bán 150 phiếu xét nghiệm giả.
Trong đó phiếu xét nghiệm nhanh giả có giá là 150.000 đồng, còn phiếu xét nghiệm PCR có giá là 250.000 đồng.
Trước đó, Công an thành phố Bắc Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Tấn Dương về hành vi làm giả con dấu tài liệu hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trong 7 ngày, người dân được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Lực lượng công an đã tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, luôn có mặt ở tất cả các khu vực.
Để kịp thời phát hiện, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi thành phố thực hiện tạm dừng mọi hoạt động để phòng chống dịch Covid-19, công an phường An Hải Bắc đã thành lập 4 tổ tuần tra.
Tổ phản ứng nhanh luân phiên có mặt trên tất cả các tuyến đường trong khu vực ở mọi thời điểm.
Qua tuần tra kiểm soát, từ ngày 16 tháng 8 đến nay, lực lượng đã phát hiện xử lý nghiêm 7 trường hợp vi phạm với tổng số tiền là 41 triệu 500 nghìn đồng.
Lỗi vi phạm chủ yếu là ra ngoài.
Không thuộc các trường hợp cho phép và không mang khẩu trang. Công an phường đang tổ chức triển khai 4 tổ tuần tra.
24 trên 24 khép kín địa bàn và kịp thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm. Và theo đó thì cũng riêng ngoài cái tổ tuần tra của công an phường thì công an phường cũng phân công 10 đồng chí cảnh sát khu vực xuống bám sát địa bàn, có nghĩa là cùng ăn cùng ở cùng làm việc ở dưới địa bàn, kịp thời xử lý những cái tình hình an ninh trật tự.

Chấp hành nghiêm quy định, tuy nhiên vẫn còn một vài trường hợp vi phạm. Lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị 05 của thành phố, đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng. Đối với những trường hợp cố tình vi phạm chống đối, công an các đơn vị cũng kiên quyết xử lý nghiêm. Qua đó đã xử phạt 62 trường hợp với số tiền 374 triệu đồng. Công an phường luôn phân các đồng chí cảnh sát khu vực có mặt 24/24 phối hợp với tổ phòng chống Covid chuyên trách của khu dân cư.
Để kịp thời phát hiện, kiểm tra và xử lý nghiêm những người vi phạm.
Trước hết chúng tôi là đặt vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở, hướng dẫn người dân chấp hành tốt.
Nhằm trước hết là bảo vệ cho chính họ, gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý.
Thực hiện đúng theo các yêu cầu, theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất tình hình lây lan.
Ngày một phức tạp do diễn biến dịch gây ra.
Đồng thời, để tránh trường hợp tội phạm lợi dụng thời gian đường xá vắng vẻ để thực hiện những hành vi phạm tội.
Các tổ tuần tra 8394, 911 cũng thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Để đảm bảo an ninh trật tự, phòng ngừa gia tăng các loại tội phạm trong thời gian này.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Đỗ Hoàng Minh, 42 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, tổ kiểm tra cơ động phòng chống Covid-19 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện đối tượng Đỗ Hoàng Minh.
Vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ. Khám xét trong người đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ.
Tép heroin được cất giấu trong túi áo. Minh khai mua số ma túy trên từ một đối tượng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng.
Còn sáng ngày hôm nay thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối tượng Trần Xuân Thảo, sinh năm 1993, trú tại huyện Trấn Yên của tỉnh Yên Bái.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đầu năm 2020, Trần Xuân Thảo đã liên kết với một số đối tượng ở tỉnh Yên Bái, Lào Cai đến Ninh Thuận.
Để hoạt động cho ve lãi nặng.
Thảo đã cầm đầu cung cấp tiền, trực tiếp quản lý, chỉ đạo các đối tượng khác cho hơn 140 người vay nợ.
Với tổng số tiền gần 600 triệu đồng bằng hình thức vay trả góp theo ngày với lãi suất từ 240 đến 360% một năm.
Cao gấp 5 lần so với quy định của Bộ luật Dân sự quy định là 8,3% một tháng.
Một tụ điểm đánh bạc lớn với 15 đối tượng vừa bị lực lượng công an huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Hai sòng bạc với 15 đối tượng bị phát hiện đang đánh bài ăn thua bằng tiền tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 20 triệu đồng, gần 100 triệu đồng trên người các đối tượng và.
Nhiều tăng vật khác. Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Lưu Khánh Thành, 24 tuổi.
Trú tại huyện Hàm Thuận Nam đứng ra tổ chức để thu tiền sâu. Thưa quý vị.
Gian gần đây thì nhiều tổ chức cá nhân tại Việt Nam đã thiết lập sàn hàng trăm sàn giao dịch quyền chọn nhị phân và.
Giới thiệu là sản phẩm của công nghệ tài chính nước ngoài gắn mác ứng dụng công nghệ blockchain.
Trong cuộc cách mạng 4.0, sử dụng các công cụ truyền thông, báo chí để quảng bá cho các sản phẩm của.
Mình làm cho nhà đầu tư lầm tưởng là các sàn này đã được cấp phép tại Việt Nam. Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cảnh báo hoạt động của các sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân Binary Option, gọi tắt là BO, trên không gian mạng có dấu hiệu tổ chức kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp trái phép, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người tham gia.
Giao dịch quyền chọn nhị phân Binary Option gọi tắt là BO là hình thức đầu tư tài chính.
Là giao dịch mà người mua sẽ đưa ra dự đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các loại tài sản như hàng.
Hóa, tiền tệ, cổ phiếu, chỉ số tại thời điểm dự đoán. Nếu dự đoán đúng, nhà đầu tư sẽ có lợi.
Nhuận theo tỷ lệ sàn đưa ra, nếu dự đoán sai, nhà đầu tư sẽ mất toàn bộ số tiền cho giao dịch đó.
Thực chất đây là sàn do các tổ chức cá nhân người Việt Nam thiết lập và điều hành.
Sử dụng mô hình kinh doanh đa cấp để thu hút và phát triển số lượng lớn nhà đầu tư tham gia.
Ví dụ như mô hình hoạt động của các sàn Wefinex, Raidenbo, Bitono, Posinex, Deniex, Ratimex.
Aresbo, Binanex, FX Trading Market, Garden BO, Hit Option. Các đối tượng cam kết lợi nhuận.
Với nhà đầu tư chia hoa hồng cao khi lôi kéo được nhà đầu tư mới, khi huy động được lựa chọn.
Lượng tiền vừa đủ lớn thì các đối tượng chủ.
Sàn sẽ can thiệp vào giá, điều chỉnh thắng thua nhằm mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Hoặc đánh sập hệ thống để chiếm đoạt toàn bộ số tiền của nhà đầu tư.
Một số đối tượng tự xưng trên mạng xã hội, ví dụ như là chuyên gia đọc lệnh, hot girl tỉa nến.
Thợ đục sàn. Các đối tượng này tự nhận là chuyên gia, người dẫn đường, người tiên phong.
Người truyền cảm hứng trong lĩnh vực tài chính 4.0. Bản chất đây là các đối tượng môi giới.
Thường xuyên lôi kéo rụ rỗ các nhà đầu tư tham gia hoạt động của các sàn bo.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an khuyến cáo.
Người dân cần cảnh giác không để bị các đối tượng lôi kéo, dụ dỗ tham gia đầu tư vào các sàn giao dịch.
Quyền chọn nhị phân để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra thì các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân sử dụng các đồng tiền ảo BTC, ETH, USDT để giao dịch.
Do vậy, người tham gia sẽ không được pháp luật bảo vệ khi có tranh chấp xảy ra.
Các tổ chức cá nhân lợi dụng các hoạt động của sàn giao dịch quyền chọn nhị phân để tổ chức lôi kéo.
Dụ dỗ người tham gia đầu tư, các cá nhân cổ súy tiếp tay cho các đối tượng thiết lập.
Điều hành trong việc quảng bá, hoạt động thanh toán thì có thể bị xử lý hình sự.
Theo điều 217A Bộ luật hình sự năm 2015, tội vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp hoặc điều 290 Bộ luật Hình sự quy định về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.